Thực hiện nhiệm vụ của Bộ Chính trị giao, hôm nay tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật đã tổ chức tọa đàm góp ý dự thảo.
Quy định về thẩm quyền của tổ chức đảng trong việc đình chỉ sinh hoạt cấp ủy, sinh hoạt đảng của đảng viên.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu tập trung thảo luận về một số vấn đề cần sửa đổi bổ sung như thời hạn.
Thủ tục, thẩm quyền đình chỉ sinh hoạt cấp ủy và sinh hoạt đảng của đảng viên.
Với một số trường hợp đặc thù chưa có quy định cụ thể và thống nhất.
Như trường hợp đảng viên chưa hoàn thiện hồ sơ chuyển sinh hoạt đảng nhưng có dấu hiệu vi phạm.
Thì tổ chức đảng nào sẽ tiến hành đình chỉ sinh hoạt đảng, đảng viên có vi phạm kỷ luật nhưng bỏ trốn thì nên đình chỉ hay khai trừ.
Cũng được các đại biểu tập trung thảo luận về cách thức tổ chức thực hiện việc xử lý vi phạm.
Những ý kiến đóng góp sẽ được tổng hợp trình Bộ Chính trị để ban hành quy định cụ thể trong thời gian tới.